Thưa quý vị, ngày hôm nay Hà Nội cho biết có thêm 11.517 ca COVID-19 mới được phát hiện.
Tăng 734 ca so với ngày hôm qua, trong đó có gần 3.900 ca cộng đồng.
Toàn thành phố có hơn 466.420 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị.
Trong đó thì hơn 98% điều trị tại nhà.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đã ký ban hành văn bản gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế.
Ubnd các huyện thị xã về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã.
Chuyển từ dạy và học trực tiếp tại trường sang học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã chuyển trạng thái dạy học trực tiếp tại trường.
Sang hình thức học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín từ ngày 28 tháng 2.
Cho đến khi có thông báo mới.
Thông tin mới nhất vụ bố chồng bắn chết con dâu rồi tự sát xảy ra tại Bắc Kạn.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy nguyên nhân là do mâu thuẫn bộc phát giữa ông Nguyễn Đình Thắng.
Sinh năm 1960 và con dâu là Lự Thị Xuân, sinh năm 1995.
Như tin đã đưa vào khoảng 16 h chiều ngày 26 tháng 2, tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận.
Huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn, Nguyễn Đình Thắng đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân.
Sau khi gây án, Thắng đã dùng chính khẩu súng gây án để.
Bắn vào bụng mình và tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy nguyên nhân là do mâu thuẫn bộc phát giữa ông Thắng và chị Xuân.
Cách đây ít ngày, ông Thắng có dọa nạt cháu nội 3 tuổi là con của chị Xuân.
Sau đó giữa bố chồng và con dâu đã xảy ra xô xát.
Công an xã Thanh Vận sau đó đã có mặt lập biên bản về sự việc nêu trên.
Với hành vi chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Xuân Lộc tạm giữ hình sự.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tăng.
Nguyễn Hiếu Quý và Nguyễn Thanh Tuấn cùng sáu đối tượng.
Trong đó có ba nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Quý ở ấp 2, xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy và nhiều dụng cụ khác.
Qua test nhanh cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, bốn đối tượng bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh đối với hai đối tượng khác để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có cáo trạng truy tố hai nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Chiến Thắng và Lê Đức Vinh về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cùng bị truy tố về tội danh này còn có 5 bị can khác là nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đào Công Thiên.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Lê Mông Điệp, Võ Tấn Thái, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng Lê Văn Rẽ.
và nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai Trần Văn Hùng.
Hành vi vi phạm của 7 bị can nêu trên xảy ra tại dự án khu du lịch sinh thái tâm linh.
Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung trên núi Chín Khúc nằm ở phía tây thành phố Nha Trang.
Liên quan đến việc giao đất, chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Được biết, 7 bị can trong vụ án này bị truy tố theo quy định tại khoản 3, điều 229 Bộ luật hình sự 2015.
Có khung hình phạt từ 5 đến 12 năm tù.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa có văn bản yêu cầu các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Sao kê các giao dịch liên quan đến ông Trịnh Quang Trí.
Giám đốc CDC Đắk Lắc để phục vụ công tác điều tra liên quan đến vụ án có dấu hiệu hình sự tại đơn vị này.
Cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng, các tổ chức tín dụng tạm dừng ngay việc giao dịch rút tiền.
Chuyển tiền phát sinh nợ đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí.
Cơ quan điều tra cũng yêu cầu cung cấp thực hiện việc sao kê các giao dịch của ông Trí.
Phát sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến nay để cơ quan điều tra có cơ sở lệnh phong tỏa.
Đối với tài khoản của giám đốc CDC Đắk Lắc.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã mời ông Trí và một số cán bộ liên quan để xác minh việc.
CDC Đắk Lắc đã mua gần 20.000 kit test xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Mỗi kit test trị giá khoảng 367.000 đồng, tổng tiền khoảng 7 tỷ đồng để chạy máy xét nghiệm RT-PCR.
Ngoài ra, CDC Đắk Lắk còn mua một số kit test xét nghiệm của công ty Việt Á nhưng chưa thanh toán.
Liên quan đến vụ lật cano du lịch ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến 15 người tử vong.
Hai người mất tích, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh về khắc phục.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng này, lực lượng công an Quảng Nam đã.
Và đang tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng chức năng tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại.
Và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, cano du lịch mang số hiệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông do ông Lê.
Sinh năm 1970, điều khiển chở 39 người, trong đó có 36 hành khách, bao gồm nhiều trẻ em, ba thuyền viên.
Xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 giờ để vào đất liền. Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại 1 hải lý.
Thì bị sóng lớn đánh chìm. Hành khách trên cano được trang bị áo phao và mặc áo phao trước khi.
Xuất phát, bố trí ghế ngồi đầy đủ. Đối với phương tiện cano QNA 1152 được cấp giấy chứng nhận an.
Toàn kỹ thuật có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2023, trọng tải toàn phần, số lượng người được.
Phép chở sức kéo đẩy là 4,1 tấn, tương ứng 35 hành khách. Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ.
Chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng ba, đủ điều kiện điều khiển, đang tiếp tục tích cực thực.
Hiện công tác điều tra. Song song với công tác tìm kiếm cứu nạn, Công an tỉnh Quảng Nam đã và đang.
Khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân vụ việc. Công tác điều tra được tiến hành khẩn trương, khách.
Quan, chi tiết đúng theo quy định để làm rõ nguyên nhân, tham mưu các cấp giải quyết vụ việc.
Làm rõ trách nhiệm của những tổ chức cá nhân có liên quan. Trong sáng nay ngày 27 tháng 2.
Đại diện các cục nghiệp vụ gồm Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Hình sự, Cục Cảnh sát.
Giao thông Bộ Công an đã đến hiện trường phối hợp với Công an Quảng Nam tổ chức điều tra nguyên nhân vụ việc. Về cái yêu cầu điều tra hiện nay ấy, thì cần phải thu thập các cái tài liệu để làm rõ các cái nguyên nhân, điều kiện xảy ra tai nạn, cũng như cái việc tổ chức vận tải cũng như là du lịch, vận tải hành khách.
Được biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra, hơn 200 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Quảng Nam đã.
Ngày đêm tích cực tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn các nạn nhân mất tích.
Nguyên nhân vụ việc, đảm bảo an ninh trật tự hiện trường.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân và gia đình các nạn nhân.
26 tháng 2, phát biểu tại lễ kỷ niệm 190 năm thành lập, 25 năm tái lập tỉnh Bắc Ninh.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất của tỉnh Bắc Ninh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an biểu dương và chúc mừng những thành tựu to lớn.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong suốt những năm qua.
Và trên chặng hành trình mới với mục tiêu sớm đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
theo hướng văn minh hiện đại, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Bắc Ninh phải hết sức coi trọng phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường.
Bảo đảm an ninh trật tự theo phương châm phát triển để ổn định, ổn định để phát triển.
Phấn đấu xây dựng Bắc Ninh đến năm 2030 thành thành phố có nền công nghiệp hiện đại, công nghệ cao.
Một trong những trung tâm thương mại, dịch vụ, giáo dục, đào tạo nhân lực, chăm sóc sức khỏe.
Nghiên cứu, ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ, đáp ứng yêu cầu của thành phố trực thuộc Trung ương.
Là động lực phát triển của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, vùng thủ đô và cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, 45 năm ngày thành lập Cục Y tế.
Và đón nhận huân chương lao động hạng 3, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Huân chương lao động hạng ba và nhiều phần thưởng cao quý là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những công hiến, đóng góp xứng đáng của ngành y tế Công an Nhân dân trong suốt chặng đường vừa qua.
Động viên các thế hệ y bác sĩ Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi thầy thuốc, cán bộ chiến sĩ y tế Công an Nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực nhiều hơn nữa, nâng cao năng lực, đổi mới phương pháp làm việc, phát huy vai trò chủ động, tinh thần trách nhiệm.
Ý thức kỷ luật, đạo đức của người chiến sĩ công an nhân dân cách mạng, thấm nhuần lời căn dặn của Bác, lương y phải như từ mẫu.
Luôn hết lòng với sự nghiệp chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Tại buổi tiếp ngài John Kerry, đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên.
Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định, Bộ Công an Việt Nam đã chủ động nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình có liên quan đến công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bảo vệ môi trường, triển khai đồng bộ các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, quyết liệt đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ trong các dự án bảo vệ môi trường.
Bảo tồn đa dạng sinh học, phối hợp hỗ trợ Bộ Công an nâng cao năng lực phát hiện, xử lý các loại tội phạm về môi trường.
Phát biểu tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 2 năm 2022 và tổng kết cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phải chủ động tiếp tục tăng cường đẩy mạnh đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Triển khai các nhiệm vụ công tác công an trọng tâm của tháng 3 ngay từ thời điểm này.
Song song đó, phải đảm bảo làm tốt, hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong bối cảnh diễn biến dịch phức tạp như hiện nay, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu không được chủ quan, lơ là.
Chủ động đảm bảo các phương án, điều kiện, đảm bảo công tác phòng chống dịch trong toàn lực lượng.
Cũng như đáp ứng các yêu cầu về thích ứng, linh hoạt, phục hồi phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Tuần qua tại Quảng Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy.
Và công tác cán bộ của Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Đảng ủy và lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tiếp tục nâng cao năng lực, lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tập trung chỉ đạo Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương hoàn thiện các điều kiện còn thiếu về cơ sở vật chất, doanh trại và đội ngũ cán bộ chuyên môn.
Để sớm ổn định tổ chức, tích cực phối hợp với các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Để tham mưu có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an quyết định những vấn đề cần thiết.
Để hoàn thiện Trung tâm huấn luyện quốc gia phòng chống khủng bố đi vào hoạt động.